Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Lê Văn Tân, trú tại thôn Cậy Sơn 1.
Xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 1 giờ 36 phút, tại km 150 850 đường quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu.
Xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ giữa xe container.
Kéo theo semi rơ móc do Lê Văn Tân điều khiển với xe mô tô chở khách do Phan Văn Quý điều khiển.
Hậu quả, 5 người đi trên xe ô tô khách tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện.
Tám người bị thương đang điều trị tại cơ sở y tế.
Sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm phương tiện liên quan đến tai nạn giao thông.
Và tiến hành các hoạt động tố tụng khác theo quy định của pháp luật để làm rõ nội dung vụ việc và người vi phạm.